Viêm đường hô hấp trên, nhất lúc vào cái lúc thời tiết thay đổi.
Môi trường bí bách khó chịu, chăm sóc bé thì cảm thấy hết sức là mệt mỏi.
Vậy tôi xin hỏi nguyên nhân gây bệnh và triệu chứng cũng như cách phòng bệnh viêm đường hô hấp trên của bé.
Tại sao các bé lại hay mắc bệnh hô hấp như vậy?
Thưa bác sĩ, cảm ơn câu hỏi của Hoài Phương.
Và bây giờ Hoài Phương ơi, hãy lắng nghe những lời tư vấn từ Phó giáo sư Diệu Thúy.
Vâng, nếu mà chị nghe từ đầu chương trình thì đều thấy là thông thường ở trẻ em ở những cái môi trường nước.
thông thường là trẻ em ở những môi trường nước như chúng ta là môi trường nước phát triển môi trường nhiệt đới
Thì tỷ lệ viêm đường hô hấp trên rất là nhiều.
Viêm đường hô hấp trên nó là khái niệm rất là chung, nó không phải bệnh cụ thể ạ.
Viêm họng, viêm mũi này, viêm tai nó đều xếp vào viêm đường hô hấp trên.
Tức là những trẻ đều có những triệu chứng ví dụ như là ho, hắt hơi, sổ mũi, chảy nước mũi trong, rát họng.
Nó là những triệu chứng chung chung chứ không phải là khó thở, không phải là khò khè.
Những triệu chứng rất là chung chung như thế, viêm amidan, VA gì đó.
Thế thì các anh chị cũng biết là như từ đầu chúng ta đã trình bày rồi.
Trẻ nhỏ là một đối tượng rất đặc biệt.
Là cái hệ hô hấp nó đang còn nó mới học cách thích nghi với môi trường thôi.
Nó chưa hoàn thiện về cấu trúc giải phẫu.
Giải phẫu chẳng hạn trẻ người lớn thì ít bị ảnh hưởng của viêm tai hơn.
Trẻ nhỏ dễ hơn, chẳng ví dụ như thế.
Cái thứ hai nữa là hệ thống miễn dịch nó cũng phải học từ từ.
Nó phải từ từ.
Và cho nên là khi đứa trẻ người ta thấy là đến tuổi tiền đi học, tức là 5, 6 tuổi.
Thì hệ hô hấp mới ổn định.
Còn từ 1 đến 3 tuổi là nó cứ loanh quanh từ cái nọ đến cái kia, loanh quanh suốt.
Thế cho nên là câu chuyện phòng bệnh là rất quan trọng.
Phòng bệnh ở trẻ em thì lại khó vì người lớn ta có ý thức.
Còn đứa trẻ nó không có ý thức.
Như vậy đầu tiên chúng tôi luôn nói.
Một đứa trẻ mà gọi là tốt.
Đứa trẻ đấy phải tự nó có khả năng bảo vệ.
Người ta phải đề kháng tự nhiên, tốt nhất là như thế.
Vậy đứa trẻ phải ăn uống đầy đủ.
Nếu như trẻ nhỏ người ta khuyến cáo.
Như trẻ nhỏ dưới 6 tháng bú mẹ hoàn toàn.
Vì sao? Vì nó được cái miễn dịch từ mẹ truyền sang.
Thụ động từ mẹ chuyển sang.
Và cái miễn dịch đấy làm cho đứa trẻ nó khỏe dần, nó đề kháng dần dần.
Đứa trẻ nó khỏe từ bé đến càng lớn.
Nó cứ khỏe khỏe chứ nó sẽ hay ốm, nó cứ ốm đi ốm lại.
Vì sao? Vì nó đề kháng kém.
Vì nó dùng kháng sinh nhiều nên nó đề kháng kém.
Thứ nhất là bú mẹ hoàn toàn.
Thứ hai là những cái phản xạ rất thông thường.
Như đã trình bày.
Và những phản xạ tránh tập trung chỗ đông người.
Cho nên ở nước ngoài trẻ con nó ít, cái lớp học nó ít.
Ít khả năng bị lây nhiễm hơn.
Chúng ta tập trung nhiều người trong một gia đình.
Và như vậy là cái phòng riêng thoáng mát.
Đứa trẻ như thế chẳng hạn, tiêm chủng đầy đủ.
Đấy cũng là một yếu tố giảm nguy cơ.
Chẳng viêm phòng cúm chẳng hạn, rất là giảm nguy cơ.
Bị nhiễm khuẩn ở trẻ nhỏ.
Rồi làm gì ạ? Phát phản xạ như tôi nói, đeo khẩu trang.
Những chỗ đông người.
Người ta khuyến cáo đứa trẻ những lúc nào phải rửa tay.
Ví dụ trước khi ăn chắc chắn phải rửa tay.
Sau khi vệ sinh phải rửa tay.
Khi chơi đồ chơi là phải rửa.
Rất là sạch sẽ.
Để giảm từ những cái đồ chơi đứa trẻ hàng ngày.
Sau khi chơi xong xếp gọn lại.
Và phải tẩy rửa.
chúng ta thường là đứa trẻ rửa tay nhưng chúng ta không bao giờ có phản xạ
Rửa những cái đồ chơi, lau mặt bàn mặt ghế.
Tất cả những chỗ đấy là cái môi trường vi khuẩn virus.
Cực kỳ nhiều luôn, cực kỳ nhiều luôn.
Rồi gì nữa? Người chăm sóc trẻ.
Cũng phải bảo vệ và không đứa trẻ thôi.
Còn bố mẹ vẫn bình thường, vẫn hút thuốc lá.
Bố mẹ vẫn có thể nhiễm khuẩn như chúng ta.
Chúng tôi làm môi trường bệnh viện chẳng hạn.
Cho nên là các anh chị để ý là những người mà người ta bảo vệ con ấy.
Trước khi về người ta tắm, người ta thay quần áo.
Trước khi vào nhà người ta vệ sinh tối đa.
Để tránh nguy cơ.
Người lớn là người lành mang bệnh mang về cho đứa trẻ.
Và đặc biệt tiêm chủng.
Tôi nhắc đi nhắc lại là đứa trẻ tiêm chủng vô cùng quan trọng.
Bởi vì nếu tiêm chủng tốt.
Thì đứa trẻ nó có cái miễn dịch tốt.
Miễn dịch cộng đồng là đứa trẻ giảm nguy cơ.
Và chị cứ yên tâm đến 5 tuổi tự đứa trẻ nó sẽ hồi phục lần.
Dần. Các bé thì bị nhiều càng lớn dần nó càng giảm dần, không phải lo gì cả.
Và đó là lời khuyên từ phía Phó giáo sư Diệu Thúy.